Trong tình hình hiện tại, các nước cần thực hiện chính sách trì hoãn để hiểu hơn về Omicron và khả năng chống lại biến thể mới này của các loại vaccine hiện có.
Các biện pháp câu giờ bao gồm hối thúc người dân tiêm vaccine, đeo khẩu trang và giữ khoảng cách an toàn.
Tại Anh, Bộ trưởng Y tế Sajid Javid cho biết quy định đeo khẩu trang tại các cửa hàng và trên các phương tiện giao thông công cộng sẽ được áp dụng trở lại tại nước này từ ngày 30 tháng 11.
Đức kêu gọi người dân cùng hành động tiêm vaccine và tuân thủ các quy định.
Hạn chế hơn nữa việc tiếp xúc với người lạ.
Theo báo New York Times, các vaccine hiện tại vẫn được kỳ vọng là có thể cung cấp một mức độ bảo vệ nào đó với biến thể Omicron.
Vaccine kích thích việc sản sinh kháng thể và tế bào miễn dịch tấn công các tế bào nhiễm virus.
Ngoài ra, mũi tiêm tăng cường cũng tăng mức kháng thể trong cơ thể, bảo vệ người được tiêm tốt hơn trước các biến thể mới như Omicron.
Trước đó, nhiều quốc gia siết chặt các quy định nhập cảnh đối với những người vừa đi qua 9 nước châu Âu.
Danh sách các nước thông báo tạm dừng tất cả các chuyến bay đến và đi từ 7 quốc gia châu Phi do lo ngại sự lây lan của biến thể Omicron ngày càng dài ra.
Mỹ và các nước châu Âu đều đưa ra biện pháp này.
Mỹ đã bắt đầu cấm nhập cảnh với hầu hết những ai đến từ khu vực Nam Châu Phi, trừ công dân và thường trú nhân có quyền cư trú hợp lệ ở Mỹ.
Giới chức y tế Mỹ.
Cho biết sẽ không đưa ra bất cứ yêu cầu về sàng lọc hay truy vết nào đối với biến thể Omicron.
Người nhập cảnh không cần xét nghiệm covid mười chín tại điểm đến.
Các hãng hàng không cũng không đưa ra các yêu cầu khác.
Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh châu Âu phản đối mạnh mẽ lệnh cấm nhập cảnh với người tới từ các quốc gia có ca mắc Omicron.
Nhận xét về động thái chặn chuyến bay từ châu Phi của nhiều nước.
Một số người cho rằng nó có thể giúp các nước có thêm thời gian áp đặt các biện pháp y tế mới để đề phòng.
Một số người lại cho rằng.
Hạn chế nhập cảnh không có mấy tác dụng trong ngăn chặn virus lây lan và có thể tạo cảm giác an toàn sai lầm.
Ông Mark Woolhouse, giáo sư bệnh truyền nhiễm tại Đại học Edinburgh, nhận định.
Cấm nhập cảnh có thể trì hoãn nhưng không thể ngăn chặn một biến thể có khả năng lây lan cao.
Tiến sĩ Ahmed Adalia, chuyên gia bệnh truyền nhiễm tại Đại học Johns Hopkins, cũng có nhận định tương tự.
Ông cho rằng áp đặt các biện pháp hạn chế nhập cảnh khiến các chính trị gia có vẻ như đang làm điều gì đó.
Nhưng lại không có hợp lý khi các nước giờ đã có vaccine và xét nghiệm nhanh để phát hiện biến thể.
Trong khi đó, Anders Tegnell, chuyên gia dịch tễ hàng đầu tại Thụy Điển nói rằng.
Cấm nhập cảnh sẽ không có hiệu quả lớn, trừ với các nước có chuyến bay thẳng tới vùng đang có biến thể Omicron.
Ông nói, cơ bản là không thể theo dõi mọi luồng giao thông đi lại.
Về phần mình, ông Jeffrey Barrett tại viện Wellcome Sanger cho biết.
Phát hiện sớm biến thể mới có thể giúp các biện pháp hiện nay có tác động lớn hơn thời điểm.
Biến thể Delta mới xuất hiện.
Ông nói quá trình giám sát ở Nam Phi và các nước gần đó tốt đến mức họ tìm thấy biến thể mới này.
Hiểu nó là vấn đề mà nhanh chóng thông báo với thế giới.
Biến thể mới có thể đang ở thời kỳ đầu nên vẫn có thời gian để hành động.
Dù vậy, ông Paret nói nhập cảnh nghiêm ngặt sẽ phản tác dụng.
Và không nên trừng phạt Nam Phi bằng biện pháp cấm nhập cảnh.
Vì họ đã cảnh báo thế giới về biến thể mới.
Các chuyên gia khác thì cho rằng quyết định hạn chế nhập cảnh hiện nay đều mang tính chính trị.
Không có tính khoa học.
Vì chưa có bằng chứng chắc chắn về mức độ lây lan của Omicron.
Trước đó, WHO cũng cho rằng các nước quá vội vàng khi hạn chế nhập cảnh với một số nước ở châu Phi.
Để ngăn chặn biến thể siêu đột biến Omicron.
Theo đài RT, phát ngôn viên WHO Christian Lindmeier nói rằng.
Tổ chức này khuyến nghị các nước thực thi đánh giá nguy cơ dựa trên cách tiếp cận khoa học khi áp hạn chế đi lại.
Tuyên bố trên được đưa ra khi các nước ở nhiều châu lục như Anh, Đan Mạch, Tây Ban Nha, Mỹ, Israel.
Hạn chế nhập cảnh với người đến và đi từ Nam Phi.
Các nước láng giềng. Chủ tịch Ủy ban châu Âu Ursula von der Leyen đã kêu gọi tạm ngừng đi lại bằng đường hàng không.
Giữa Liên minh châu Âu và các nước có ca mắc biến thể Omicron trong lúc đánh giá nguy cơ.
Với 32 đột biến ở protein gai, biến thể Omicron được cho là nguyên nhân.
Khiến số ca mắc mới COVID-19 tại Nam Phi tăng mạnh.
Trước đó, đã có cảnh báo là biến thể Omicron có khả năng lây gấp 5 lần.
So với biến thể Delta.
Tuy nhiên, bác sĩ ở Nam Phi cho biết các bệnh nhân nhiễm biến thể mới của SARS-CoV-2.
Tại nước này có triệu chứng rất nhẹ.
Do đó, có thể biến thể này lây lan nhanh nhưng không nguy hiểm.
Biến thể mới Omicron đã lan đến nhiều quốc gia hơn nữa.
Bao gồm 13 ca ở Hà Lan, 2 ca ở Canada.
Sau khi được xác nhận hoặc nghi có mặt tại Anh, Ý, Đan Mạch, Đức, Áo, Bỉ.
Cộng hòa Séc, Úc, Hồng Kông, Trung Quốc và Israel.
Theo đài CNN, Hà Lan đã xác định có 13 người nhiễm biến thể Omicron.
Trong đó 61 người mắc COVID-19 trên hai chuyến bay từ Nam Phi.
Hạ cánh tại sân bay Schiphol ngày 26 tháng 11.
Nhà chức trách vẫn tiếp tục phân tích trình tự gen của các mẫu xét nghiệm còn lại.
Khoảng 10% hành khách trên hai chuyến bay này phải cách ly ở một khách sạn.
Gần sân bay tại Hà Lan, trong khi những người khác đã đi những nơi khác.
Ở châu Âu và thế giới.
Bộ trưởng Y tế Hà Lan Hugo de Jong thừa nhận có thể số ca đã xác nhận mới.
Chỉ là phần nổi của tảng băng.
hà lan sẽ phát hiện thêm các bệnh nhân nhiễm biến thể omicron
Ca nhiễm biến thể Omicron khác.
Đã có cảnh báo từ tiến sĩ Eric Fading, chuyên gia về dịch tễ.
Và là thành viên cấp cao của Liên đoàn các nhà khoa học Mỹ FAS.
Rằng biến thể Omicron có khả năng lây lan gấp 500% so với biến thể Delta.
Tuy nhiên, bác sĩ ở Nam Phi cho biết các bệnh nhân có triệu chứng rất nhẹ.
Do đó, có thể biến thể này lây lan nhanh nhưng không nguy hiểm.
Theo hãng tin Reuters, mới đây bác sĩ Angela Quê Koesgi.
Chủ tịch Hiệp hội Y tế Nam Phi, một trong những người đầu tiên.
Nghi ngờ về sự xuất hiện một biến thể virus corona khác ở các bệnh nhân.
Cho biết các triệu chứng của biến thể Omicron cho đến nay rất nhẹ và có thể điều trị tại nhà.
Hầu hết bệnh nhân mà bà Koechi điều trị cảm thấy rất mệt mỏi.
Theo bà, tình trạng mệt mỏi quá mức có thể là một triệu chứng điển hình.
Khi nhiễm biến thể Omicron.
Không có bệnh nhân nào bị mất vị giác hoặc là khứu giác.
Và đây là một chi tiết đáng chú ý.
Trước đó, phát biểu tại cuộc họp báo vừa qua, Bộ trưởng Fala nói rằng.
Cho đến nay, các bác sĩ và giới chuyên gia chưa tìm thấy bằng chứng.
Nào cho thấy biến thể Omicron gây ra tình trạng bệnh nặng ở người bị nhiễm.
Theo ông, hiện còn quá sớm để khẳng định xu hướng diễn biến của dịch bệnh.
Gắn với sự xuất hiện của Omicron.
Bộ trưởng Phaahla nói rằng chính phủ Nam Phi nhận thức rằng.
Việc một số nhà khoa học ra tuyên bố về Omicron đã gây ra tâm lý hoảng sợ và bất an.
Đây là phản ứng thiếu cơ sở khoa học.
Ông nhấn mạnh có đầy đủ lý do để tin rằng các vaccine hiện vẫn hiệu quả trước biến thể mới.
Theo báo Anh Telegraph, đến thời điểm hiện tại.
Bác sĩ Angelique Coetzee.
Đã điều trị cho 20 bệnh nhân dương tính nhiễm biến thể Omicron.
Hầu hết là nam còn trẻ.
Một nửa trong số họ chưa tiêm vaccine phòng COVID-19.
Bệnh nhân có thể bị đau cơ và mệt mỏi trong 1-2 ngày hoặc ho nhẹ.
Có một bệnh nhân là bé gái khoảng 6 tuổi bị sốt cao và nhịp tim đập nhanh.
Sau 2 ngày theo dõi, tình trạng của bệnh nhân chuyển biến tốt.
Một số chuyên gia cho rằng nếu Omicron không gây ra các triệu chứng nghiêm trọng.
Ngay cả ở những người chưa tiêm.
Điều đó cho thấy rằng có thể virus đang chuyển sang giai đoạn bệnh đặc hữu.
Nghĩa là virus xuất hiện thường xuyên nhưng dễ kiểm soát hơn.
Tuy nhiên, vẫn còn quá sớm để khẳng định điều gì về độc tính của biến thể Omicron.
Mặc dù tất cả các bệnh nhân đều khỏe mạnh.
Có thể vì họ còn trẻ và cơ bản đều không bị bệnh nặng khi nhiễm bất kỳ biến thể nào.
Các bệnh nhân lớn tuổi chưa tiêm hoặc có bệnh lý nền như tiểu đường hoặc tim mạch.
Có thể bị bệnh nặng hơn khi bị nhiễm virus.
Theo các chuyên gia ở Nam Phi.
Tới nay vẫn chưa tìm thấy bằng chứng nào cho thấy biến thể Omicron gây ra tình trạng bệnh nặng ở người bị nhiễm.
Vậy nên quý vị cũng đừng quá lo lắng về biến thể Omicron.
Giờ vẫn còn quá sớm để khẳng định về bất cứ nguy hại nào biến thể mới này đem tới cho nhân loại.
Cho tới khi có dữ liệu cuối cùng.
Chúng tôi sẽ liên tục cập nhật những tin tức mới nhất về biến chủng SARS-CoV-2 mới có nguồn gốc từ Nam Phi này.
Quý vị hãy theo dõi kênh, bật chuông thông báo để nhận thêm nhiều thông tin hơn nữa.
còn bây giờ xin chào và gặp lại